Trong ngày hôm nay mùng 6 tháng 9, Tổng thống Cộng hòa Pháp François Hollande đã có bài phát biểu tại Đại học Quốc gia Hà Nội với chủ đề.
Tương lai chung của Pháp và Việt Nam trong khuôn khổ chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam từ ngày 5 đến ngày 7 tháng 9 năm 2000.
Nhằm tăng cường hợp tác song phương giữa hai quốc gia Việt Nam và Pháp.
Đây cũng là lần đầu tiên một nguyên thủ Pháp đến thăm một cơ sở giáo dục đại học của Việt Nam.
Bày tỏ vui mừng và vinh dự khi được đón tiếp Tổng thống Pháp đến thăm Đại học Quốc gia Hà Nội.
Giám đốc Nguyễn Kim Sơn cho biết, Đại học Quốc gia Hà Nội vinh dự và tự hào khi đón ngài Tổng thống đến thăm và nói chuyện với các thế hệ cán bộ, giảng viên và sinh viên nhà trường.
Giám đốc Nguyễn Kim Sơn khẳng định chuyến thăm của ngài Tổng thống Pháp sẽ kết nối quá khứ và tương lai, mở ra nhiều cơ hội hợp tác mới.
Tạo đà một bước phát triển vượt bậc trong mối quan hệ Việt Pháp nói chung và giữa Đại học Quốc gia Hà Nội và các đại học Pháp nói riêng.
Đây là chuyến thăm Việt Nam đầu tiên của Tổng thống Pháp sau 12 năm kể từ chuyến thăm của Tổng thống Jacques Chirac năm 2004 nhằm tăng cường hơn nữa quan hệ hợp tác nhiều mặt giữa Việt Nam và Pháp.
Cộng hòa Pháp hoan nghênh chính sách mở cửa của Việt Nam nhằm phát triển đất nước.
Hiện nay thế giới đang phải đối mặt với nhiều vấn đề như khủng bố, biến đổi khí hậu, an ninh lương thực.
Vì vậy, Pháp và Việt Nam cần hợp tác với nhau chặt chẽ để cùng gìn giữ nền hòa bình thế giới.
Pháp tiếp tục ủng hộ Việt Nam trên các diễn đàn quốc tế, đặc biệt là mong muốn trở thành thành viên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Về vấn đề kinh tế, Pháp cam kết hỗ trợ Việt Nam trong lĩnh vực công nghệ cao, công nghệ vũ trụ, chia sẻ hợp tác về đào tạo.
Hiện nay số lượng sinh viên Việt Nam du học tại Pháp mới chỉ dừng lại ở con số khiêm tốn và cần phải tăng số lượng nhiều hơn nữa trong thời gian tới.
Việt Nam và Pháp có nhiều điểm tương đồng về văn hóa giáo dục.
Đại học Quốc gia Hà Nội được biết đến là một trong những trường đại học uy tín tại Việt Nam.
Vì vậy cần phải có nhiều chương trình hơn nữa thúc đẩy sự liên kết giữa các trường đại học Việt Nam.
Với các trường đại học cơ sở nghiên cứu của Pháp.
Để tiếng Pháp ngày càng được phổ biến rộng cũng như các sinh viên, cán bộ nghiên cứu Việt Nam được học tập.
Và tiếp thu những kiến thức tiên tiến từ Pháp. Chuyến thăm Đại học Quốc gia là biểu tượng đẹp nhất trong quan hệ đối tác giữa hai nước.
Nhân dịp này, Đại học Quốc gia Hà Nội và Đại học Bách khoa Paris đã ký kết thỏa thuận hợp tác với sự hiện diện của ngài Yves Dimay.
Giám đốc Đại học Bách khoa Paris, minh chứng cho sự hợp tác hiệu quả trong lĩnh vực giáo dục giữa Việt Nam và Pháp.